Trung cư Hòa Bình, quận 10, tp Hcm đã chính thức bị phong tỏa cách ly.
Sau khi xác định bệnh nhân số 48 dương tính với COVID-19 sống tại tầng 1 của trung cư này.
Toàn bộ 1.054 cư dân trung cư Hòa Bình 90A Lý Thường Kiệt, phường 14, quận 10, tp Hcm.
Đã được cách ly hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng của quận 10 đã tổ chức phát thức ăn, nước uống, khẩu trang.
Và dung dịch sát khuẩn miễn phí, hỗ trợ người dân trong khu trung cư.
Trước đó, cơ quan y tế đã xét nghiệm 20 mẫu nhưng đều âm tính.
Và đang tiến hành xét nghiệm 43 trường hợp khác ở tầng kế tiếp.